Tiếp tục điều tra mở rộng vụ án hình sự lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ xảy ra tại xã Vĩnh Hảo, huyện Bắc Quang, tỉnh Hà Giang.
Vào ngày hôm nay, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Hà Giang đã ra quyết định khởi tố bị can và thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam đối với hai đối tượng.
Đó là Vi Văn Quảng, nguyên Chủ tịch UBND xã Vĩnh Hảo và Đoàn Quang Khải, trú tại xã Vĩnh Hảo, huyện Bắc Quang.
Cả hai bị khởi tố bắt tạm giam để điều tra về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Theo kết quả điều tra từ tháng 4 đến tháng 5 năm 2022, Vi Văn Quảng khi đó là Chủ tịch UBND xã Vĩnh Hảo.
Đã lợi dụng chức trách nhiệm vụ được giao trong quá trình triển khai thực hiện chương trình xây dựng nông thôn mới trên địa bàn.
Đã chỉ đạo cấp dưới thuê người tổ chức khai thác trái phép khoáng sản đối với khối lượng lớn tại khu vực lòng sông Con thuộc xã Vĩnh Hảo.
Gây thiệt hại hàng trăm triệu đồng của nhà nước.
Còn Đoàn Quang Khải là viên chức xã đã đồng phạm với Quảng.